các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sức khỏe điện tử khi có yêu cầu của cơ quan chức năng. 2. Chuẩn bị các hồ sơ giấy tờ liên quan đến sức khỏe của bạn. Nếu bạn đang tiềm ẩn một số bệnh tim mạch, đái tháo đường, bệnh thận mạn, béo phì, dị ứng thuốc, cần xuất trình bằng chứng rằng bạn có bệnh lý đó và cần tư vấn của bác sĩ trước khi tiêm.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo tránh dùng steroid một tuần trước, hiện tại và sau khi tiêm vì steroid ức chế mạnh quá trình viêm và có thể làm suy giảm miễn dịch của cơ thể, dẫn đến giảm đáp ứng đối với vaccine COVID-19.
Đi tiêm đúng ngày giờ hẹn và tuân thủ thực hiện 5K tại điểm tiêm chủng.
Không dùng thuốc giảm đau không kê đơn trước khi tiêm vaccine COVID-19 vì chúng có thể làm giảm hiệu quả của vaccine. Nếu có các phản ứng phụ sau khi tiêm như đau cánh tay, ớn lạnh và đau cơ là do hệ thống miễn dịch đang học cách tạo ra kháng thể chống lại virus.
Bù đủ nước cho cơ thể. Nước không chỉ quan trọng đối với sức khỏe hàng ngày mà còn có thể kiểm soát hoặc thậm chí ngăn ngừa sự khó chịu do vaccine COVID-19 gây ra.
Tránh uống rượu bia vào ngày tiêm chủng để tối ưu hóa sức khỏe, giữ sức khỏe tốt, giúp hệ miễn dịch của bạn ở trạng thái tốt nhất, giúp chống lại virus nếu bạn bị phơi nhiễm hoặc giúp tạo ra kháng thể chống lại virus khi bạn tiêm chủng.
Mặc quần áo thích hợp, mặc trang phục phù hợp để tiến hành tiêm chủng thuận lợi.
Nên tiêm vào cánh tay không thuận để đề phòng trường hợp bạn bị đau ở nơi tiêm và khó khăn khi cử động cánh tay. Cánh tay thuận giúp bạn có thể thực hiện được các hoạt động hàng ngày.
Chủ động tìm hiểu rõ các thông tin về phản ứng phụ của vaccine trước khi tiêm. Sau khi tiêm vaccine, phải đợi ít nhất 30 phút để xem có các phản ứng phụ hay gặp tác dụng phụ nghiêm trọng nào sau khi tiêm hay không.
Nếu có bất cứ triệu chứng nào phát sinh, báo ngay cho bác sĩ tại nơi tiêm. Bạn cần lưu giữ giấy xác nhận tiêm vaccine phòng COVID-19, không nên lái xe ngay sau khi tiêm vaccine để phòng những tình huống bất ngờ.
Cập nhật trên ứng dụng sổ sức khỏe điện tử các phản ứng sau tiêm gặp phải nếu có. Không bôi, đắp thuốc hoặc bất cứ thứ gì lên vết tiêm, ghi nhớ tên, địa chỉ, số điện thoại của bác sĩ theo dõi và cơ sở y tế cần liên hệ trong trường hợp khẩn cấp.